Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng ghi nhận những kết quả của thành phố đạt được trong năm qua là rất tốt, rất đáng ghi nhận. Tuy nhiên, Phó Thủ tướng đề nghị các chuyên gia, doanh nghiệp, chính quyền thành phố Hải Phòng cần phân tích rõ những bất cập, hạn chế trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết 02 cũng như kinh nghiệm được rút ra. Phải chăng là do phương pháp thực hiện chưa tốt, văn bản pháp luật còn chồng chéo, còn hiện tượng cục bộ, kỷ cương, kỷ luật công vụ của cán bộ công chức.